Chiều nay theo giờ Việt Nam, lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Sang thăm chính thức Cộng hòa Séc đã diễn ra trang trọng tại Phủ Thủ tướng, thủ đô Praha.
Thủ tướng Cộng hòa Séc Andrej Babis chủ trì lễ đón.
Hiện hai nước đang chuẩn bị phối hợp tổ chức các hoạt động hướng đến kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ vào năm 2020.
Thương mại giữa hai nước những năm gần đây có tăng trưởng nhưng còn khiêm tốn so với tiềm năng.
Ở mức 307 triệu đô la Mỹ vào năm 2018.
Việt Nam xuất khẩu sang Séc các mặt hàng như cà phê, hạt tiêu, hoa quả tươi khô, lạc, chè, gạo, cao su.
Hải sản, giày dép, hàng dệt may, hàng thủ công mỹ nghệ, linh kiện vi tính.
Việt Nam nhập khẩu từ Séc hàng điện tử, máy móc, hóa chất, hàng may mặc, sợi dệt vải, hàng da, máy móc thiết bị.
Sữa và các sản phẩm từ sữa, dược phẩm, các sản phẩm cơ khí, chất dẻo, sản phẩm thủy tinh.
Tính đến nay, Séc có 38 dự án đầu tư vào Việt Nam, đứng thứ 42 trong tổng số 101 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ đầu tư tại Việt Nam, với tổng số vốn đăng ký là 90 triệu đô la Mỹ.
Tập trung vào các lĩnh vực như bất động sản, bia, thiết bị điện, vật liệu xây dựng.
Các lĩnh vực hợp tác đầu tư có thế mạnh của Séc là năng lượng, đầu máy toa xe lửa, xe buýt, tàu điện.
Máy nông nghiệp, thiết bị tưới tiêu.
Năm 2013, chính phủ Séc đã quyết định bổ sung đại diện người Séc gốc Việt vào Hội đồng Dân tộc Thiểu số.
Qua đó công nhận sự tồn tại của người Séc gốc Việt như một dân tộc thiểu số tại Séc.